Thông tin về vụ ba học sinh ở Quảng Ngãi bị lũ ống cuốn trôi.
Đến chiều tối nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn và người dân địa phương đã tìm thấy 3 nạn nhân bị lũ cuốn.
Trong ngày hôm nay, hàng chục chiến sĩ cứu hộ cứu nạn cùng người dân địa phương.
Tích cực tìm kiếm các nạn nhân trong vụ đuối nước thương tâm xảy ra tại khu vực đập Hóc Xoài.
Xã Nghĩa Thọ, huyện Tư Nghĩa.
Do mưa lớn khiến công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn, buộc các chiến sĩ phải dừng tìm kiếm sau đó.
Đến cuối giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy ba học sinh bị nạn tại khu vực bờ đập Hóc Xoài.
Trước đó chiều ngày 8 tháng 6, 7 học sinh lớp 9 chơi tại khu vực thượng nguồn đập Hóc Xoài.
Thì bất ngờ có mưa lớn, nước lũ đổ về cuốn trôi 7 em, 4 em may mắn thoát nạn, 3 học sinh mất tích.